Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, tính đến ngày 20 tháng 6, tổng sản lượng vải đã tiêu thụ của tỉnh lên đến hơn 125.000 tấn, doanh thu đạt hơn 3.400 tỷ đồng, trong đó doanh thu từ vải thiều là hơn 2.000 tỷ đồng.
Theo đó, giá vải năm nay được đánh giá là khá ổn định. Cụ thể, ngày 20 tháng 6 tại Lục Ngạn, giá vải hàng loại 2 được thu mua từ 12.000 đến 16.000 đồng một kg.
Vải muộn được thu mua từ 25 đến 27 đồng một kg. Vải lai lục ngạn giá lên tới 32 đến 35 đồng một kg. Vải thiều chính vụ từ 16 đến 23 đồng một kg.
Năm nay, vải thiều Bắc Giang xuất khẩu tới hơn 30 nước trên thế giới. Ngoài thị trường chính là Trung Quốc, hiện nay các doanh nghiệp lớn trong nước cũng đã xuất khẩu vải sang Australia, Mỹ, châu Âu, Nhật, Singapore.
Dự kiến nếu giữ được mức giá như hiện nay, doanh thu từ vải thiều và dịch vụ hỗ trợ khi kết thúc mùa.
Vụ sẽ đạt trên 5.500 tỷ đồng. Đây là con số kỷ lục trong hơn 50 năm qua.